Đây là một trong 42 người nhiễm HIV tại xã Kim Thượng. Bà chỉ cho anh.
Con số được công bố chiều ngày 13 tháng 8 tại cuộc họp báo.
Giữa lãnh đạo huyện Tân Sơn và Cục Phòng chống HIV/AIDS về xử lý khủng hoảng y tế tại đây.
Tháng 1 năm 2018, bà Dỗ biểu hiện ốm yếu.
Đến tháng 3, bà đã xuống bệnh viện tỉnh điều trị và được thông báo mình đã nhiễm HIV.
Thông tin như sét đánh ngang tai này đã khiến bà và người nhà vô cùng hoảng loạn. Đây là cháu nội của ông đây. Đi ra đấy điều trị được hơn tuần rồi thì nó mới phát bệnh ra, nó mới báo cho gia đình biết thôi, chẳng báo cho cô. Thế xong nó cho ra viện một cái thì về đến nhà này được gần tuần rồi các con mới báo thế thì cô mới biết là bệnh đấy thôi.
Cùng chung số phận hẩm hiu với cụ bà đã ngoài 70 tuổi.
Gia đình bé gái 19 tháng tuổi này được thông báo cháu bé bị nhiễm HIV cách đây vừa tròn một tuần.
Kết quả này chỉ có được khi Sở Y tế tỉnh Phú Thọ kết hợp với Trung tâm Y tế huyện Tân Sơn.
Về lấy mẫu máu 490 trường hợp, phục vụ nghiên cứu khoa học nhằm đánh giá.
Tình trạng sức khỏe của người dân liên quan đến một số bệnh lây nhiễm.
và không lây nhiễm tại cộng đồng năm 2000.
Theo công văn số 361 KHTTIT của Sở Y tế Phú Thọ ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Nếu không có việc nghiên cứu khoa học nhằm đánh giá về tình trạng sức khỏe chung của cộng đồng này.
Thì rất có thể người dân ở đây sẽ phải chịu cảnh chết dần chết mòn và mãi mãi.
Không biết lý do tại sao, nhưng hơn hết, khi mọi chuyện dường như đã rõ mười mươi.
Thì rất nhiều người vẫn chưa được cung cấp phác đồ điều trị.
Cũng như các cảnh báo và hướng dẫn phòng tránh lây nhiễm.
HIV cho những người xung quanh. Rất là sợ cho anh trai của cháu này và mẹ thì lúc nào cũng phải ở theo bế và cho ăn uống, chả biết tránh thế nào cho được. Chưa ai bảo cách phòng đâu, thì mình phòng lấy thôi. Ví dụ như là cháu chẳng may đứt chân đứt tay thì mình phòng.
Chỉ cách nhà cháu mình một phên dậu.
Anh cũng phát hiện ra mình bị nhiễm HIV cách đây 20 ngày.
Hai bác cháu cùng bị nhiễm HIV.
Song thật may mắn, những người còn lại trong gia đình không ai có kết quả thử máu dương tính với virus.
Ngay cả đối với vợ anh.
Người gần gũi nhất với anh cũng thoát án tử.
Và cũng thật lạ.
Giống cháu mình, anh cũng không biết tại sao mình lại bị nhiễm bệnh.
Yếu người quá thì bảo con gái đưa đi.
Xong là khám xong là định về thôi, nhưng mà bác sĩ ở đấy là này.
Không về được đâu. Thế là.

Luôn mà.
Nằm ở đấy.

Chị đấy thì.
Trách nhiệm thì nó là.
Hát thì về rồi.
Con cái của ông bác sĩ.
Về vấn đề nguồn lây thì.
Như các đồng chí biết rồi.
Bây giờ đối với cơ quan chức năng.
Có ý kiến liên quan đến tuyên truyền cái này.
Cả một vấn đề.
Bởi vì là.
Vụ quản lý của tôi thì tôi nghĩ là.
Để mà liên quan công tác tuyên truyền.
Thực sự nếu là cán bộ y tế trong ngành rồi.
Thì phải tuân thủ hết mức.
Về vấn đề là vô khuẩn.
Thế còn bây giờ báo chí nói là như vậy.
Thế nhưng mà để mà khẳng định thì chúng tôi không khẳng định.
Các cơ quan chức năng cũng.
Chưa thông báo chúng tôi.
Nhất là cái.
Có một số người.
Như trong bài báo nói đấy.
Dẫn chứng đấy.
Thì chúng tôi rất bất ngờ.
Đấy, nếu mà có.
Những cái trường hợp như thế.
đấy nếu mà có
Ta cũng phải là.
Là thông báo để chúng tôi nắm được.
Chúng tôi còn biết.
Để tuyên truyền cho họ.
Phải lây lan cho người khác. Với dân số gần
với dân số gần sáu bảy trăm linh người
Trong đó dân tộc Mường.
mười năm là người dân tộc giao
Còn lại 3% là các dân tộc anh em khác.
Kim Thượng là xã vùng 2 miền núi.
Thuộc thượng nguồn huyện Tân Sơn.
Tỷ lệ hộ nghèo chiếm tới 25.
Vất vả là thế.
Song cho đến thời điểm này,
Các cơ quan chức năng.
Vẫn chưa thể công bố một cách chính xác.
Nguyên nhân gây ra đại dịch HIV.
Cho người dân vùng đất này.
Họ vẫn đang phải dò dẫm tìm đường.
Đi trong bóng tối.
Khi sự thật.
Vẫn còn lẩn khuất.
Trong mớ bòng bong của dư luận.
Và những đồn đoán vô căn cứ.
Khi vẫn còn có những công mộc.
Của dân quan liêu.
Thiếu trách nhiệm.
Thậm chí vô cảm.
Với nỗi đau.
Của chính những đồng bào mình.